Hôm nay ngày 10 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đưa bị cáo Châu Thị Thu Nga và đồng phạm ra xét xử phúc thẩm.
Theo kháng cáo kêu oan xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo.
Trước đó, tại phiên tòa xét xử sơ thẩm, bị cáo Châu Thị Thu Nga bị tuyên phạt mức án tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2009 đến năm 2013, nguyên đại biểu Quốc hội Châu Thị Thu Nga và các bị cáo được bà ủy quyền.
Đã ký 752 hợp đồng góp vốn trái quy định, thu hơn 377 tỷ đồng của khách hàng với cam kết sẽ bàn giao 752 căn hộ.
Tại dự án B5 Cầu Diễn. Không có nhà bàn giao, bà Nga đã trả lại hơn 29 tỷ đồng cho 43 khách hàng.
Và chiếm đoạt sử dụng hơn 348 tỷ đồng. Trong vụ án này, bị cáo Nga được xác định giữ vai trò chủ mưu.
Chín bị cáo còn lại đều là nhân viên dưới quyền của Nga, bị cáo buộc là có hành vi giúp sức.
Trước đó, Tòa nhân dân tp Hà Nội đã công bố bản án xét xử vụ án lừa đảo khách hàng mua căn hộ.
Tại công ty cổ phần tập đoàn đầu tư xây dựng nhà đất Housing Group do bà Nga cùng đồng phạm thực hiện.
Bản án sơ thẩm kết luận bà Nga đã lừa đảo chiếm đoạt 348 tỷ đồng của khoảng 700 khách hàng và tuyên phạt bà Nga tù chung thân.